Ban Bí thư Trung ương Đảng đã tổ chức hội nghị toàn quốc sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Hội nghị được tổ chức với hình thức trực tuyến.
Điểm cầu Trung ương được tổ chức tại phòng họp Diên Hồng, nhà Quốc hội.
Điểm cầu ở địa phương, bao gồm cả điểm cầu ở một số huyện, xã.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự hội nghị.
Đánh giá về kết quả 3 năm thực hiện chỉ thị 05, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng khẳng định.
Việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã dần trở thành việc làm thường xuyên.
Thành ý thức tự giác của cán bộ, đảng viên và nhiều người dân trong cả nước.
Gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của từng ngành, từng cấp, từng địa phương, từng đơn vị.
Kết quả thực hiện chỉ thị 05 cùng với kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Và các nghị quyết, chỉ thị, kết luận về công tác xây dựng Đảng.
Đã góp phần làm cho vai trò, vị trí, uy tín của Đảng, của hệ thống chính trị được nâng lên rõ rệt.
Trong kết quả phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, đối ngoại đáng phấn khởi của 3 năm qua.
Có sự đóng góp tích cực của kết quả thực hiện chỉ thị 05.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương nhấn mạnh, trong thời gian tới cần tiếp tục quán triệt.
Nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của việc thực hiện chỉ thị 05, ý nghĩa vai trò của việc học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đối với công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, xây dựng văn hóa con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững và bảo vệ Tổ quốc.
Tiếp tục nghiên cứu, làm sâu sắc thêm những nội dung cơ bản của tư tưởng, đạo đức, phong cách, phương pháp cách mạng Hồ Chí Minh.
Và việc vận dụng trong giai đoạn hiện nay.
Các cấp ủy chỉ đạo tổ chức học tập chuyên đề năm 2020 và các năm tiếp theo nghiêm túc, hiệu quả.
Phù hợp với từng đối tượng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng yêu cầu làm tốt công tác tuyên truyền.
Giáo dục trong toàn Đảng và toàn xã hội, đổi mới các phương pháp và hình thức tuyên truyền, giáo dục.
Quan tâm tới công tác tuyên truyền miệng, tuyên truyền trên báo chí và mạng xã hội, tăng cường phối hợp.
Cung cấp thông tin cho các cơ quan báo chí truyền thông để có những sản phẩm báo chí hay, hấp dẫn và sâu sắc.